Cho đến nay, đời sống tinh thần của người Tày vẫn giữ được những đặc trưng văn hóa, đã trở thành biểu tượng của dân tộc này trong sự đa dạng về văn hóa tộc người ở Việt Nam như hát then, đàn tính.
Bên cạnh đó, nhóm người Tày Tráng còn vẫn giữ được một điệu múa dân gian truyền thống, cũng được xem như biểu tượng văn hóa đặc trưng của họ ở mảnh đất Văn Chấn, Yên Bái, đó là vũ điệu Dậm Thuông.
Một điệu múa khi thì quyến rũ, kỳ ảo, khi thì sôi nổi, hào hứng. Nó vừa mang tính chất linh thiêng của một điệu múa thờ thần.
Lại vừa có sự hấp dẫn, cuốn hút của một vũ điệu cộng đồng.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này xin giới thiệu tới quý vị và các bạn điệu múa truyền thống có từ nhiều đời của người Tày Trắng ở xã Thượng Bằng La, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Mảnh đất Văn Chấn là nơi hội tụ của nhiều dân tộc anh em cùng sinh sống.
Chính điều này đã tạo nên một nền văn hóa nhiều màu sắc.
Nhưng vẫn thống nhất trong một tổng thể của vùng văn hóa Mường Lò.
Người Tày ở Văn Chấn tương đối đông, nhưng nhóm Tày trắng thì chỉ sinh sống ở một vài nơi như xã Thượng Bằng La, xã Nghĩa Tâm.
Người Tày Trắng đến nay vẫn giữ được nhiều phong tục tập quán và văn hóa truyền thống đặc trưng của riêng mình.
Trong văn hóa và tín ngưỡng của người Tày Trắng, có một loại hoa được xem là hình.
Ảnh tượng trưng cho mùa xuân, cho sự ấm no đủ đầy, đó là những bông hoa gió.
Cứ mỗi khi đến tháng Chạp, những cơn gió se lạnh của mùa đông đưa hương hoa bay đi khắp các bản làng là khi ấy người người đều háo hức tự nhủ rằng mùa xuân sắp đến.
Không chỉ thế, thời điểm những bông hoa gió bung nở cũng là lúc người Tày chuẩn bị đón chờ một ngày hội của cả làng.
Cùng không khí rộn ràng và say đắm.

Ở mảnh đất Thượng Bằng La này.
Chuyện kể lại rằng, từ xa xưa, khi con người chưa biết làm ăn, các vị thần linh đã bay từ trên trời xuống, dạy cho người dân Tày cách làm ruộng, cuốc đất.
Từ đó về sau, để tỏ lòng biết ơn, trong những dịp lễ quan trọng, người dân lại tổ chức nghi lễ mời thần linh xuống, chứng giám và chung vui cùng con cháu.
Múa dậm thuông là một phần quan trọng trong.
Các nghi thức ấy.
Bởi là một điệu múa trong nghi lễ linh thiêng nên dù trải qua thời gian dài, đến nay điệu múa này vẫn giữ được ý nghĩa quan trọng với đầy đủ các nghi thức và thủ tục.
Đấy, phải nói về các nhà thầy nhá, thì là người ta phải sắm hoa này, sắm gậy này, rồi sắm khăn này, đủ các thứ, rồi mâm cỗ lễ này thì có một mâm tạp và mâm chay.
Đầu tiên là phải thắp hương.
Thắp hương lên, xong bắt đầu bà thầy người ta sẽ khấn là mời tất cả các chư vị ở trên gọi là người ta gọi là theo người Tày người ta gọi là về phú về môn ấy.
Tức là cái nơi mà các cụ người ta trú ngự ấy, ra đấy thì phải gọi người xuống đấy.
Thế là người ta ăn xong thì bắt đầu là thầy sẽ mời ra chơi.
Người Tày nếu muốn múa dậm thuông bắt buộc phải làm lễ xin phép thần linh.
Và mời xuống chứng giám.
Nếu không thì không ai được phép nhảy múa.
Lễ gồm có một mâm chay và một mâm mặn.
Hai người thầy cúng trước khi làm lễ phải thắp hương rồi ngồi khấn, mời tổ tiên xuống nhảy múa và chung vui.

và mời xuống

Dậm thuông trước hết là một nghi lễ bởi nó thường được tổ chức trước điện thờ thần linh hoặc bàn thờ tổ tiên.
Với ý nghĩa đó, dậm thuông không chỉ là điệu múa đơn thuần mà nó còn là một nghi lễ đầy bí ẩn, chứa đựng trong đó những hoang dã.

Mo kết thúc phần cúng, mọi người mới bắt đầu được tham gia nghi thức dậm.
Đầu tiên sẽ là dậm tính.
Dậm tính là điệu múa sử dụng đạo cụ chính là cây đàn tính.
Thường sẽ có một hoặc nhiều đôi cùng nhảy. Một người chơi đàn vừa gảy vừa nhảy múa theo điệu, một người múa bằng quả lắc và khăn tay để tạo nhịp điệu.
Điệu múa dậm tính có ý nghĩa riêng và được xem là có vai trò quan trọng trong cả quá trình múa.
Bởi âm thanh của cây đàn tính tạo nên không khí rộn ràng, như lời mời gọi các chư vị thần linh, tổ tiên nghe thấy cùng xuống trần gian với con cháu.
Thứ hai nữa là ta dậm quạt, quạt là để cho quạt cho nó mát cho các chư vị người ta đến hưởng lộc.
Thứ ba là ta dậm hoa. Và dậm hoa là cái.
Hoa này là hoa gió. Xong.
bây giờ rậm hoa dấu rậm hoa trồng rậm hoa đậu là đầy đủ
Người ta làm treo rưa, tức là dùng khăn để treo rưa là tức là đưa các cái người con của người thầy, người ta đưa lên trên qua sông Ngân Hà.
Đấy, nó xong là lên đến đấy treo rưa.
Trên đường đi thì phải có gậy, gậy các người trẻ thì không cần gậy hoa các thứ rồi, người già thì người ta phải gậy chống thì phải có cái bài múa gậy nữa.
Cuối cùng là đi vào đi ra, tức là múa cuối cùng là teo phi một lao. Đấy, người ta gọi là teo phi một lao, là đoàn kết tất cả trai gái trẻ già trong nhà, ai có khả năng có điều kiện biết nghe nhạc, biết nghe tiếng tính là bắt đầu cùng ra nhau múa, là đấy là sáu điệu rộng thuông.
Dậm thuông gồm có 6 điệu, bao gồm dậm hương, dậm tính, dậm quạt, dậm hoa, dậm khăn, dậm gậy.
Mỗi điệu múa có một đạo cụ đi kèm khác nhau và có một ý nghĩa tâm linh riêng.
Điều làm cho dậm thuông trở thành thứ nghi lễ mang đầy màu sắc kỳ ảo của tâm linh là nó có thể khiến cho một số người tham gia nhảy múa với trạng thái hưng phấn kỳ lạ.
Nhờ có tiếng đàn tính, tiếng hát then và tiếng quả lắc rung theo nhịp đều đều, những người nhảy múa cứ thế cuốn theo từng điệu một, tuần tự từ bài này sang bài khác.
Cho đến khi trình diễn đủ một chu trình đón đưa các vị tổ tiên và thần linh.
Đến khi những người nhảy múa đạt một trạng thái hào hứng nhất là khi ấy thần linh và con người đã hòa vào làm một.
Người dân khi ấy biết rằng thần linh đã đồng ý lời mời gọi của con cháu, đã chấp nhận và chứng giám cho ngày lễ được tổ chức.
Mặc dù là điệu múa mang nhiều ý nghĩa tâm linh, nhưng nó lại có sức lôi cuốn rất lớn với cộng đồng.
Nó cũng không quy định về tuổi tác tham gia múa.
Từ người lớn hay trẻ nhỏ đều cùng nhau dậm để tạo không khí vui vẻ nhộn nhịp trong những ngày hội vui của bản làng.
Điệu dầm thuông của dân tộc Tày thì nói chung là rất là gắn liền với bản thân tôi cũng như là của dân tộc Tày.
Thì cứ mỗi mùa xuân đến rồi thì đi làm việc đồng áng mệt nhọc về thì tối.
Tập trung từng nhóm rồi thì để có nhạc nổi nhạc lên thì là đều cùng nhau là múa. Đấy.
Đấy là phong tục chung của dân tộc Tày thì tất cả trẻ già, già trẻ đều ai cũng đều có thể là tập và múa như nhau hết, không có quy định gì cả.
Sáu điệu dậm.
Với các loại đạo cụ khác nhau, ví dụ như dậm quạt thì sẽ dùng đến quạt, dậm hoa là dùng hoa, dậm khăn thì dùng khăn làm đạo cụ để múa.
Ngoài ra, nhạc cụ không thể thiếu trong mỗi màn dậm là cây đàn tính và những quả lục lạc nhỏ đeo ở tay của người tham gia dậm.
đạo cụ của mình là một loại đạo cụ khác nhau
Thứ nhất là không thể thiếu được cái tính tẩu. Mấy thứ hai là cái quả lắc nhạc. Thứ hai, thứ ba là cái khăn tay hoặc khăn dài. Đấy mình không thiếu được.
Thứ tư nữa là ví dụ là nếu mà cho nó rôm rả là có hai cái gậy chống này, đập chống này, nó gọi là ta tăng bảng để cho nó nổi lên.
Thứ tư là cái trống to cứ đánh thùm thùm thùm thùm. Đây riêng.
Khiến cho mọi người đều hào hứng và hy vọng vào một năm mới được mùa no ấm.
Dậm hoa cũng là màn nhảy có ý nghĩa báo cáo với tổ tiên về một năm vừa qua.
Đồng thời mong được thần linh phù hộ cho một năm mới nhiều ấm no, đủ đầy đến với mọi người.
Mùa màng của dân tộc đó là được mùa màng thu hoạch được đầy đủ năng suất, nó tượng trưng cho cái cây bông lúa được mùa.
Từ một điệu múa trong nghi lễ linh thiêng.
Sức cuốn hút của dậm thuông đã khiến nó lan tỏa và trở thành một điệu múa của cả cộng đồng.
Khác với trong lễ cúng, nghi thức dậm thuông không nhất thiết phải được thực hiện trước bàn thờ.
Mà có thể biểu diễn ở những nơi sinh hoạt cộng đồng.
Thế nhưng ở đây người ta sẽ không được phép biểu diễn đầy đủ cả 6 điệu dậm cổ.
Vẫn những động tác khéo léo, phối hợp giữa tay chân nhịp nhàng.
Nhịp điệu khi thì uyển chuyển khoan thai, khi thì mạnh mẽ dồn dập.
Cứ thế, dậm thuông có sức lôi cuốn kỳ lạ.
Với tất thảy mọi người.
Các động tác trong điệu nhảy dù đã được cách điệu hóa.
Nhưng có thể nhận ra là sự mô phỏng các động tác lao động sản xuất hàng ngày của người dân.
Nên họ dễ dàng hòa chung vào vòng dậm.
Từ đó dậm thuông đã trở thành vũ điệu của cả cộng đồng.
Hồi tôi lên đi học gọi là lớp 4, lớp.
Năm thì đã nhìn thấy các cụ dậm thì chúng tôi đã bắt chước.
Và đến tuổi thanh niên thì chúng tôi thường là dậm ở dậm thuông này, đi vào các nhà then dậm này.
Rồi đi dậm ở trong thôn bản này, rồi nhà văn hóa của thôn này.
Đến Tết lễ thì chúng tôi thường là.
Tập trung các cụ.
Bây giờ thì hồi xưa là thanh niên, chúng tôi đi với nhau để tập múa với các cụ.
Và bây giờ đến trở thành các cụ.
thì chúng tôi lại đi với nhau để tập múa với các cụ và bây giờ đến trở thành các cụ
Cùng nhau để múa, để mừng ngày Tết này, rồi lễ hội này.
Dậm thuông với ý nghĩa là một điệu nhảy múa mang nghi lễ thiêng liêng.
Vẫn luôn tồn tại trong đời sống tâm linh của người Tày qua nhiều thế hệ.
Thế nhưng khi trở thành vũ điệu cộng đồng, nó đã từng có một thời gian mai một.
Không còn nhiều người quan tâm bởi khó khăn do chiến tranh và nghèo đói chồng chất.
Về sau này, khi đời sống kinh tế được cải thiện.
Nhiều người còn nhớ và giữ được điệu múa này đã chuyển lại cho những người dân trong bản và các thế hệ con cháu sau này.
Từ đó điệu múa dậm thuông lại tiếp tục rộn ràng trong những ngày xuân trên bản làng ở Thượng Bằng La.
Tôi thấy là cái điệu múa này nó gắn liền với tôi từ hồi nhỏ đến bây giờ, đến già.
Tôi vẫn thấy đấy là tục quán của dân tộc mình, cho nên mình vẫn phải gìn giữ và bảo tồn đến tận bây giờ và đến đời đời con cháu mai sau.
Cho đến giờ, người Tày trắng ở Thượng Bằng La, từ già tới trẻ, ai ai cũng đều biết dậm.
Các em nhỏ chưa đầy 10 tuổi đã bắt đầu háo hức ngồi xem.
Rồi cũng nhịp nhàng bước chân từng chút một.
Không hiểu bằng cách nào, dù có nhiều động tác khá phức tạp, cần sự phối hợp tay chân nhịp nhàng.
Nhưng những đứa trẻ theo một cách rất nhanh đã hòa cùng một nhịp trong tiếng lục lạc vang lên đều đều.
Cũng như bao người, chúng hào hứng vô cùng với vũ điệu cộng đồng của dân tộc mình.
Trong sự hào hứng ấy, thấy cả đôi chút sự say mê và yêu thích.
Dường như đã mặc định chảy trong huyết quản của những đứa trẻ là con cháu của người Tày Trắng.
Dậm thuông là có 6 điệu ạ. Điệu em đang học bây giờ là điệu dậm khăn nhịp 3 nhịp 7 ạ.
Và có những loại như là dậm chèo thuyền, dậm ví và những thứ khác nữa em chưa được học.
Lần đầu tiên em lên sân vận động xem các bà, các mẹ, các bà múa rất là đẹp.

Nghĩ trong bụng là sẽ học tập điệu múa này và nối tiếp thế hệ mai sau ạ.
Em sẽ lên nhà bà Lan và hỏi bà và bà chỉ cho từng tí một ạ.
Đến giờ em mới biết dậm được một tí ạ.
Tôi rất muốn để cho duy trì, không để mai một đi.
Và tôi đã ở ngay, tôi đã hướng dẫn cho các cháu nhỏ này.
Ở ngay thôn tôi, thôn bản tôi và cái xã thôn tôi là bắt đầu đầu tiên là năm thế hệ là.
Là đã phát huy.
Bây giờ tôi nhân rộng ra các xã, các thôn khác và các đội khác.
Thì bây giờ được 7 đội.
Những bức dậm cứ ngày một nhộn nhịp hơn, sôi nổi hơn.
Vòng dậm cũng ngày thêm lớn hơn, đẹp hơn.
Đó là sức sống trường tồn của bản sắc văn hóa dân tộc.
Là sức lôi cuốn kỳ ảo của một vũ điệu vừa linh thiêng.
Vừa cuốn hút từ bao đời nay.
Phải kể đến công lao của những người tâm huyết với văn hóa truyền thống.
Văn hóa dân gian muốn được lưu truyền từ đời này qua đời khác.
Thì nó phải sống được giữa cộng đồng và được gìn giữ, bảo lưu từ đời trước đến đời sau.
Chuyên mục Người giữ gìn bản sắc tuần này mời quý vị và các bạn đến thăm bà Hà Thị Luật.
Người được bà con yêu ái phong tặng danh hiệu nghệ nhân của làng.
Bà Hà Thị Luật năm nay đã ngoài 80 tuổi.
Nhưng sức khỏe còn dẻo dai, trí nhớ còn minh mẫn lắm.
Cũng bởi vì tâm hồn yêu văn hóa văn nghệ, hăng say lao động.
Nên bà Luật vẫn giữ được cho mình một tình yêu và sự quyết tâm trong việc gìn giữ.
Và truyền dạy các nét văn hóa truyền thống của người Tày.
Ở xã Thượng Bằng La, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tôi học khắp luống từ bố mẹ, ông bà.
Từ nhỏ tôi cứ đi nghe các cụ hát nhiều, nghe nhiều rồi thuộc và biết cách hát.
Khắp luống không có bài bản gì hết.
Mà nó là những bài đối đáp rất tự nhiên của mọi người khi gặp và trò chuyện cùng nhau.
Nên cứ đi, nghe rồi tự học và biết thôi.
Khắp luống cứ truyền từ đời này qua đời kia như thế.
Rồi tôi sẽ lại truyền cho con cháu sau này.
Đừng để cho bị mai một đi.
Mặc dù có nhiều hoạt động tích cực trong việc bảo tồn, phát huy các nét văn hóa truyền thống.
Đặc biệt là dân ca dân vũ, nhưng nhiều loại hình nghệ thuật truyền thống vẫn không tránh khỏi mai một.
Thất truyền. Do đội ngũ nghệ nhân còn thuộc những điệu dân ca, điệu múa cổ giờ đã ở vào cái tuổi xưa nay hiếm.
Còn những nghệ nhân có khả năng truyền dạy chỉ đếm được trên đầu ngón tay.
Bên cạnh đó là sự lấn sân của các loại hình âm nhạc giải trí.
Nên thế hệ trẻ không mấy mặn mà, tha thiết với âm nhạc truyền thống.
Đã có thời gian dài, đa số người dân ở Thượng Bằng La không còn nhớ chính xác từng bước dậm.
những người dân ở thượng thuông từng câu dân ca tẩy cổ
Bà Luật cũng từng có quãng thời gian trăn trở vì hiện trạng mai một đó.
Nhưng bằng sự kiên trì, mưa dầm thấm lâu, bà truyền tình yêu văn nghệ dân gian của mình cho những người xung quanh.
Từ con gái, cháu gái rồi cho tới bà con dân bản.
Người nọ lại chuyển cho người kia và phong trào dần được lan tỏa rộng rãi.
Từ nhỏ lúc đi theo bà đi ra ruộng ấy, bà cũng hay hát khắp nôm này rồi dạy con gái hát.
Này, nhưng mà ngày xưa còn bé thì biết hát.
Thường cái lúc mà bà ru con ngủ bà cũng hát nhé.
Xong là hát vào ngày lễ, ngày Tết, rồi hát vào những cái ngày đi đón dâu, hát đưa dâu.
Hát lễ nhà mới, lễ hội bà đi hát suốt đấy.
Đặc biệt, năm 2008, chính quyền và nhân dân xã Thượng Bằng La đã khôi phục lại lễ hội cầu mùa và điệu nhảy dậm thuông.
Được sự hỗ trợ và khích lệ từ phía lãnh đạo địa phương.
Bà Luật cùng nhiều người có niềm đam mê với văn hóa truyền thống đã đứng ra vận động và hô hào mọi người cùng vực dậy phong trào văn hóa văn nghệ trong xã.
Ngoài ra, bà Hà Thị Luật cũng nỗ lực truyền.
Các làn điệu dân ca Tày, đặc biệt là các bài lời cổ cho thế hệ trẻ, với mong muốn mang lại hiệu ứng tốt đối với trẻ nhỏ để chúng dần yêu thích dân ca như đã từng yêu thích dậm thuông.
Bà dạy thì dễ hiểu, với cái điệu đấy là em thấy khó nhất ở cái điệu bà hát câu đầu với câu cuối nó có giọng điệu cổ ạ, em không bắt chước được ạ.
Thì em phải học từ từ rồi sẽ hiểu được cái nghĩa của nó. Bà luật.
Dạy khắp rất dễ hiểu nhưng khắp rất là khó. Con sẽ cố gắng học khắp, hát khắp như vậy ạ.
Tôi thấy bà tuy tuổi cao rồi bà vẫn nhiệt tình lắm.
Tranh thủ các cái buổi chiều thứ bảy các cháu được nghỉ là cụ với lại các cháu thì ra hội trường tập dậm thuông, rồi đi cụ đi dạy.
Các tiết mục rộng cho.
Các đội ở trong xã rồi cụ nhiệt tình lắm.
Cứ lúc nào mọi người yêu cầu đến là bà đi dạy suốt thôi, như là lên dạy cả lễ hội mà.
Dân ca tài cổ là loại âm nhạc vô cùng khó về cả giai điệu và lời bài hát.
Nhiều bé còn chưa hiểu được lời bài hát nên rất khó để chúng yêu thích và theo đuổi.
Đây cũng là một trong.
Những khó khăn mà bà Luật và những người yêu văn hóa ở địa phương đang tìm cách khắc phục để làm sao sống lại những câu dân ca cổ trong cộng đồng.
Nhiều mùa lễ hội được tổ chức, những hoạt động văn hóa truyền thống được khôi phục và sống dậy mạnh mẽ trong cộng đồng.
Minh chứng cho sức sống trường tồn của bản sắc văn hóa dân tộc và minh chứng cho sức lôi cuốn kỳ ảo đã làm nên men say trong điệu dậm thuông của người Tày.
Ở xã Thượng.
La từ bao đời nay.
Quý vị và các bạn thân mến, nếu ví di sản là một cơ thể sống thì bản thân di sản mới chỉ là phần phách, còn nghệ nhân mới góp phần làm phần hồn tinh túy của di sản.
Dù chưa được nhà nước phong tặng danh hiệu nghệ nhân, nhưng với bà Hà Thị Luật và những lớp người tâm huyết đi sau như bà Hà Thị Lan, đồng bào Thượng Bằng La vẫn luôn trân quý và kính trọng.
Dành tặng danh hiệu nghệ nhân bởi tình yêu và những hành động thiết thực của họ với văn hóa truyền thống.